Nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, tức là từ 115 đến 135 km/h, giật cấp 15. Vùng gió mạnh trên cấp 6, gió giật mạnh trên cấp 9 có bán kính khoảng 250 km tính từ vùng tâm bão. Vùng bán kính gió mạnh trên cấp 10, giật trên cấp 14 có bán kính khoảng 150 km tính từ vùng tâm bão. Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, tốc độ di chuyển nhanh khoảng 25 km/h. Như vậy đến
Đêm nay, bão số 16 duy trì sức gió mạnh nhất cấp 12, giật cấp 15 với sóng biển cao 10 m sẽ đi qua khu vực đảo Trường Sa lớn và Huyền Trân. Cấp độ rủi ro thiên tai do bão ở huyện đảo Trường Sa cấp 4, tức là rủi ro thiên tai rất lớn. Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, tốc độ di chuyển nhanh 25 km/h. Đến 10 giờ ngày 25 tháng 12, vị trí tâm bão vào khoảng 8,5 độ Vĩ Bắc, 108,6 độ Kinh Đông, cách Côn Đảo 220 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, tức là từ 115 đến 135 km một giờ, giật cấp 15, sóng biển cao từ 8 đến 10 mét.
Vùng gió mạnh trên cấp 6, gió giật mạnh trên cấp 9, có bán kính khoảng 250 km tính từ vùng tâm bão.
Vùng bán kính gió mạnh trên cấp 10, giật trên cấp 13, có bán kính khoảng 150 km tính từ vùng tâm bão.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh do bão cấp 6 trở lên từ vĩ tuyến 6,0 đến 11,0 độ Vĩ Bắc.
Phía đông kinh tuyến 105,5 độ kinh đông, cấp độ rủi ro thiên tai cấp.
Vâng, bão Tempin số 16 được dự báo sẽ đổ bộ vào khu vực miền Nam, khu vực rất hiếm khi gặp bão.
Nên những người làm công tác dự báo lo lắng rằng bà con nơi đây sẽ lơ là chủ quan.
Bên cạnh đó, bão số 16 đi vào Biển Đông và đổ bộ vào đất liền.
Đúng vào thời điểm dịp lễ Noel, người dân có thể đi lễ nhà thờ, tham gia các hoạt động vui chơi mà không chú ý đến việc phòng chống bão.
Và trước cấp độ nguy hiểm của bão số 16, Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Các cơ quan có liên quan chủ động đối phó với cơn bão này.
Công điện yêu cầu UBND các tỉnh, thành phố phối hợp với các bộ quốc phòng, công an.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công thương, Xây dựng thực hiện một số nội dung sau.
Thường xuyên theo dõi, cập nhật thông tin diễn biến của bão, tiếp tục kiểm đếm tàu thuyền còn đang hoạt động trên biển.
Không để tàu thuyền ra khơi và giữ liên lạc thường xuyên với các tàu thuyền đang hoạt động trong khu vực ảnh hưởng của bão.
Để hướng dẫn di chuyển hoặc thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm, kịp thời xử lý các tình huống xấu có thể xảy ra.
Ra soát các phương án đảm bảo an toàn cho người trên đảo, nhà giàn, giàn khoan dầu khí.
Các hoạt động khai thác trên biển, ven biển, trên củ lao đang có nguy cơ sạt lở mạnh, vùng thấp trũng do ảnh hưởng của triều cường.
Kiên quyết sơ tán người dân ở khu vực nguy hiểm, không đảm bảo an toàn.
Trong đó thì đặc biệt đối với các huyện đảo xã đảo như Trường Sa của tỉnh Khánh Hòa, Côn Đảo của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Kiểm tra, hướng dẫn việc neo đậu tàu tại các bến, kể cả các tàu vận tải, tàu vãng lai trên sông, trên biển, các bến phà.
Khu vực neo đậu quanh các đảo, khu lồng bè nuôi trồng thủy hải sản trên biển và đất liền nhằm đảm bảo an toàn cho người và tài sản.
Tổng ra soát các phương án, kịch bản ứng phó, đặc biệt là cần tăng cường trang thiết bị, nguồn lực để kịp thời chỉ đạo điều hành được thông suốt.
Trong các tình huống sâu nhất có thể xảy ra, hoãn các cuộc họp không cần thiết để tập trung ứng phó hiệu quả với bão.
Các cơ quan thông tấn báo chí, nhất là các đài phường, xã, tăng cường thời lượng phát sóng đưa tin về diễn biến của bão và phổ biến các kỹ năng ứng phó.
Để người dân biết chủ động phòng chống, giảm thiểu thấp nhất thiệt hại trên các vùng đảo, trên sông, trên biển, ven biển, khu nuôi trồng thủy sản, vùng sâu, vùng xa.
Và lúc này thì chúng tôi đã kết nối được điện thoại trực tiếp với.
Phóng viên Kiều Thơ tại Cà Mau để cập nhật những thông tin về công tác di rời dân và công tác phòng chống cơn bão số 16 tại Cà Mau.
Một trong những địa phương được dự báo sẽ chịu ảnh hưởng trực tiếp của cơn bão Tempin.
Vâng, xin chào phóng viên Kiều Thơ ạ.
Vâng, xin chào phóng viên Linh Chi ạ.
Vâng, với mức độ nguy hiểm của cơn bão số 16 thì việc đưa người dân ra khỏi những vùng có nguy cơ cao đến nơi an toàn là công tác cấp bách được đặt lên hàng đầu.
Vậy xin chị cho biết đến thời điểm hiện tại thì công tác di rời dân ở Cà Mau đã được lên kế hoạch triển khai như thế nào ạ?
Vâng, thưa phóng viên và quý vị khán giả.
Thì trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 16 thì sáng nay Ban Thường vụ Tỉnh ủy Cà Mau đã có cuộc họp nhanh để tiếp tục triển khai các biện pháp ứng phó với bão.
Thì tính đến thời điểm này, toàn tỉnh đã có 8.114 trên 17.401 nhà đã được chằng chống và đồng thời có 87.964 người trong khu vực thuộc diện phải di dời đã được sơ tán.
Và đối với tàu đang khai thác trên biển thì theo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Cà Mau, đến 6 giờ sáng nay còn 595 phương tiện của địa phương đang hoạt động trên biển.
Thì với số là 178 tàu đang hoạt động xa bờ.
Sau khi nắm được vị trí của từng tàu sẽ hướng dẫn người dân vào những khu tránh trú bão an toàn.
Và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau Nguyễn Tiến Hải cũng đã chỉ đạo các đơn vị đã phân công giao vai trong phòng chống bão tiếp tục tuyên truyền quyết liệt đến từng hộ dân bằng mọi hình thức và ở tất cả các ngã đường.
Sau cuộc họp thì các đơn vị này sẽ tiến hành thông báo ngay đến người dân, nhất là vùng ven biển để người già, người bệnh, tài sản quan trọng được di dời ngay đến nơi an toàn.
Đối với học sinh thì sẽ được nghỉ học từ ngày 25 tháng 12 cho đến hết bão.
Các bệnh viện, trạm y tế, nhà máy thì phải kiểm tra an toàn tại cơ sở của mình và cho công dân nghỉ kể từ ngày 25 tháng 12, chỉ giữ lại một bộ phận bảo vệ và lực lượng ứng cứu. Vâng, là lực lượng nòng cốt trong công

Đồng thời, Ban Giám đốc Công an tỉnh cũng đã trực tiếp xuống địa bàn chỉ đạo kiểm tra công tác ứng phó với bão tại các địa phương. Đồng thời, Ban Giám đốc Công an tỉnh cũng đã chỉ đạo trưởng công an các huyện ven biển phải trực tiếp xuống địa bàn có cửa biển trọng yếu như là Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, Khánh Hội, U Minh, Cái Đôi Vàm, Phú Tân, Rạch Gốc, Ngọc Hiển, Gành Hào, Đầm Dơi.
Và ban chỉ huy công an các đơn vị nghiệp vụ cũng đã trực tiếp xuống địa bàn phụ trách chỉ đạo kiểm tra công tác ứng phó với bão.
Phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức tuyên truyền, hướng dẫn vận động nhân dân chằng chống nhà cửa, bao dí ao, đầm nuôi thủy sản, di dời đến nơi an toàn theo phương án của địa phương.
Tuyệt đối không để xảy ra thiệt hại đến tính mạng, sức khỏe của nhân dân trong quá trình sơ tán tránh trú bão.
Vâng, đó là công tác ứng phó với cơn bão số 16 của tỉnh Cà Mau. Chúng tôi xin được thông tin đến các đồng chí và các bạn nắm ạ.
Vâng, xin cảm ơn những thông tin mà phóng viên Kiều Thơ vừa cung cấp.
Bản tin 113 online xin được tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Vào lúc 8 giờ sáng nay, một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại công ty cổ phần bánh kẹo Tràng An Việt Nam, đóng tại khu công nghiệp Bắc Sơn, thị xã Bỉm Sơn của tỉnh Thanh Hóa.
Do ngọn lửa lan quá nhanh, bên trong công ty lại có nhiều vách ngăn, gặp thời tiết hanh khô, gió lớn, cộng với nguyên liệu dễ cháy nên công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Và đến thời điểm hiện tại thì vẫn còn hai công nhân bị mắc kẹt bên trong nhà xưởng.
Theo thông tin ban đầu, ngọn lửa phát ra từ lò nấu bánh kẹo rồi nhanh chóng lan ra khu vực chứa nguyên liệu.
Công nhân của công ty đã nhanh chóng tiến hành các biện pháp chữa cháy tại chỗ.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Thanh Hóa cũng đã điều động hàng chục chiến sĩ phương tiện cứu hộ đến dập lửa, bảo vệ người và tài sản.
Ngọn lửa đã thiêu rụi toàn bộ khu vực nhà xưởng, nhiều gian hàng, các nhà kho khác với diện tích gần 1.500 m hai, thiệt hại ước tính ban đầu lên đến gần 10 tỷ đồng.
Hiện lực lượng phòng cháy chữa cháy đang triển khai phương án dập lửa, cứu hộ hai công nhân đang bị mắc kẹt trong nhà xưởng, khống chế không để lửa lan sang các khu vực khác. Vâng, và chúng tôi sẽ tiếp tục chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin mới nhất về vụ cháy này trong các bản tin tiếp theo. Chuyển sang một thông tin đến từ Quảng Bình. Trong lúc phối hợp tuần tra kiểm soát giao thông trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận huyện Quảng Ninh, các lực
Của Công an tỉnh Quảng Bình đã phối hợp bắt giữ được đối tượng đang vận chuyển 600 viên ma túy tổng hợp. Cụ thể, khi đang phối hợp tuần tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông và an ninh trật tự tại khu vực xã Võ Ninh, huyện Quảng Ninh.
Phòng Cảnh sát Giao thông, Phòng Cảnh sát Cơ động và Công an huyện Quảng Ninh đã phát hiện thanh niên điều khiển xe máy chạy quá tốc độ nên tiến hành đón dừng để kiểm tra.
Thấy lực lượng công an, đối tượng đã tăng ga bỏ chạy, lực lượng công an đã truy đuổi và bắt giữ.
Kiểm tra trên người đối tượng, công an đã thu giữ được hơn 600 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Qua đấu tranh, bước đầu đối tượng khai nhận là Phạm Văn Kiên, trú tại xã Võ Ninh, huyện Quảng Ninh, đang vận chuyển số ma túy trên đi tiêu thụ.
Như thông tin đã đưa, một lượng lớn ma túy được vận chuyển qua địa bàn thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh này bắt giữ.
Với hai bánh heroin, gần 2 kg ma túy đá cùng 4.000 viên ma túy tổng hợp.
Thì đây là vụ thu được số lượng ma túy lớn nhất của lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh này từ trước đến nay.
Vậy quá trình bắt giữ, lực lượng công an đã phát hiện thêm thủ đoạn tinh vi gì của các đối tượng?
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phản ánh của nhóm phóng viên 113 online ngay sau đây.
Khoảng 17 h ngày 21 tháng 12, tại km 43+ 400 quốc lộ 10, thuộc địa phận Quý Cao, xã Nguyên Giáp, huyện Tứ Kỳ.
Tổ công tác của đội cảnh sát giao thông số 1, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hải Dương.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô Innova biển kiểm soát 15A.
Lái xe là Trần Đức Phương, trú tại phường Đông Khê, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Trên xe chở Nguyễn Tuấn Anh, sinh năm 1987, trú tại phường Anh Dũng, quận Dương Kinh.
Và Đặng Đức Trung, sinh năm 1962, trú tại phường Đằng Giang, Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng. Thì vào đến cầu Hoàng Long ấy thì em dừng xe ở chỗ cầu Hoàng Long thì anh ấy ra quán nước đối diện bên cái đường anh ngồi. Thì anh ấy có bảo em sang ngồi uống nước, em bảo là em không sang, em mệt, em nằm ở xe em nghỉ. Thì được tầm 15-20 phút cái thì không thấy anh Tuấn Anh quay lại xe mà chỉ có anh Trung anh ấy bảo quay lại xe, anh bảo là chờ anh đi mua nem chua. Thì em chở anh ấy ra chỗ gần Big C Thanh Hóa để mua nem chua xong cái anh bảo đi về. Thì em đi về đến gần Nam Định, gần Big C Nam Định thì anh Tuấn Anh có điện, anh ấy bảo là đón anh ở Big C Nam Định nhé. Thì em đến Big C Nam Định thì em không.

trên xe chở nguyễn tuấn anh sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy chú tại phường đăng giang hồ quyền thành phố hải phòng
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận vận chuyển số ma túy này cho một đối tượng ở Thanh Hóa về Hải Phòng tiêu thụ với 8 triệu đồng tiền công.
Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng này cao 1m67, da trắng và có nốt ruồi ở đuôi mắt trái.
Cũng phạm tội tổ chức người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Bắc Giang là đối tượng Nguyễn Văn Thọ, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Cẩm Y, xã Tiên Hưng, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.